Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị khán giả.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.